Trong dòng chảy của văn học nghệ thuật Việt Nam nói chung và âm nhạc nói riêng.
Hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn là nguồn cảm hứng sáng tạo bất tận.
Mỗi ca khúc thể hiện chân dung người ở nhiều góc cạnh khác nhau.
Song tất cả đều toát lên tình cảm kính yêu chân thành của mỗi văn nghệ sĩ dành cho Bác.
Người cha già dân tộc vĩ đại.
Hơn 50 năm qua, có một tác phẩm âm nhạc đã kể câu chuyện về Bác Hồ muôn vàn kính yêu của dân tộc.
Với lối sống giản dị, khiêm nhường nhưng đã thành một vĩ nhân của thời đại, ca khúc Đôi dép Bác Hồ.
Cho đến tận ngày hôm nay, mỗi khi giai điệu ca khúc Đôi dép Bác Hồ của nhạc sĩ Văn An vang lên.
Lại khiến mỗi chúng ta bùi ngùi xúc động, xen lẫn niềm biết ơn vô bờ. Đôi dép đơn sơ, đôi dép.